Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm số 3 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp với Ủy ban nhân dân phường 11 thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức mô hình công tác dân vận cảnh sát biển với đồng bào dân tộc tôn giáo. Trong chương trình, đại diện.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm số 3 đã tuyên truyền cho các đại biểu về chức năng, nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát biển, quan điểm, chủ trương đường lối của Đảng, chính sách của nhà nước về dân tộc, tôn giáo. Đoàn cũng đến thăm, tặng quà cho giáo xứ Phước Thành, Phêrô và chùa Dược Sư Pháp Thắng, đồng thời tặng quà cho các gia đình dân tộc, tôn giáo tiêu biểu, cho gia đình chính sách, hộ nghèo đồng bào dân tộc tôn giáo.
đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy với đồng bào dân tộc tôn giáo